hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trượt chậm với cường độ mạnh ở tỉnh Chiba. Thưa quý vị, sáng sớm đầu tuần, Hà Nội ấm lên nhưng mờ mịt sương kèm mưa bụi.
Do nghịch nhiệt giữa tầng thấp và tầng cao, bên trên có màn mây dày bao phủ toàn bộ Đông Bắc Bộ.
Nên sương mù xuất hiện trên diện rộng ở miền Bắc vào buổi sớm mùng 4 tháng 3.
Dự báo đêm nay mùng 4 tháng 3, Hà Nội sẽ có sương mù đậm đặc, tập trung chủ yếu vào khoảng thời gian nửa đêm về sáng.
Tình trạng này sẽ tái xuất hiện liên tục trong 3 ngày, từ nay đến sáng thứ Năm ngày 7 tháng 3.
Ngày bốn tháng 3, các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Nam Bộ.
Tái diễn hình thái thời tiết mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào buổi sáng.
Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Đến trưa chiều, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời giảm mây hửng nắng, nhiệt độ tăng nhanh.
Tranh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm khoảng 6 bảy độ, cao nhất phổ biến từ 23 đến 26 độ.
Tây Bắc từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 31 độ.
Sang đến ngày mùng 5 đến mùng 6 tháng 3, do vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển mạnh.
khiến miền Bắc tăng nhiệt nhanh, trời không mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến 30 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi năm độ.
Tuy nhiên từ ngày bảy tháng 3, một đợt không khí lạnh có cường độ trung bình.
có khả năng tràn xuống nước ta khiến cho miền Bắc chuyển mưa rét.
Sau đó, không khí lạnh liên tục bổ sung nên các tỉnh miền Bắc từ ngày bảy đến mười hai tháng ba.
Có mưa, mưa nhỏ dài rác, đêm và sáng sớm trời rét.
Nhận định về tình hình thời tiết trong tháng 3, cơ quan khí tượng dự báo.
Trong nửa đầu tháng 3, không khí lạnh sẽ tiếp tục tác động đến thời tiết nước ta.
Nhưng ở cường độ yếu hơn so với những đợt trước, ít có khả năng gây nên rét đậm rét hại như những đợt vừa qua.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng xảy ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Thời kỳ cuối tháng, vùng áp thấp phía Tây sẽ có xu hướng mở rộng.
Có thể gây nắng nóng cho một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực vùng núi phía Tây của khu vực Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, mùng 5 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây, nhiều nắng, nhiệt độ từ 20 đến 35 độ.
Thành phố Huế, trời trong xanh có nắng, nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng ít mây, nắng nhẹ, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.
Quý vị thân mến, nắng nóng gay gắt năm nay tại Nam Bộ không thua kém năm 2023.
Trong khi đó, tình trạng xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long vào mùa khô ở mức cao hơn trung bình nhiều năm qua.
Ghi nhận trong những ngày qua, nắng nóng liên tục xuất hiện.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Tuy nhiên, nhiệt độ thực tế mà người dân cảm nhận có thể vượt qua con số này.
Nắng nóng bắt đầu từ những ngày trong Tết Nguyên đán, kéo dài cho đến nay và chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Người dân khá bất ngờ vì diễn biến thời tiết khác mọi năm như vậy.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, mùa nắng nóng năm 2024 khả năng đến sớm.
và mức độ nắng nóng gai gắt không thua kém gì năm hai nghìn hai mươi.
Nhiệt độ cao nhất tuyệt đối trong mùa nắng ở các tỉnh miền Đông có thể lên đến 40 độ.
Trong khi khu vực Đông Nam Bộ toát mồ hôi, thì đồng bằng sông Cửu Long đối mặt với tình trạng xâm nhập mặn.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Trong mùa khô năm 2023 2024 ở mức cao hơn trung bình nhiều năm.
Độ mặn xâm nhập sâu trong sông, kênh rạch sẽ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Cũng theo đơn vị này, tình hình xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long phụ thuộc vào nguồn nước.
Từ thượng nguồn sông Mekong, chiều cường và còn biến động trong thời gian tới.
Các địa phương trong vùng cần cập nhật kịp thời những thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
và có biện pháp chủ động phòng chống xâm nhập mặn.
Mới đây, cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo sẽ xảy ra thêm các trận động đất.
Ở tỉnh Chiba phía đông Nhật Bản sau một loạt rung chấn trong những ngày gần đây.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, cơ quan này đã phát hiện sự vận động của màng kiến tạo gọi là trượt chậm.
Ở ngoài khơi khu vực tỉnh Chiba.
Trong suốt tuần này, khu vực ngoài khơi phía đông tỉnh Chiba đã ghi nhận sự gia tăng.
Có hoạt động địa chất với ba trận động đất có cường độ Shindo 4 theo thang cường độ địa chấn của Nhật Bản.
Cũng như bốn trận động đất có cường độ sinh độ 3 đã xảy ra kể từ ngày 29 tháng 2.
Bao gồm trận động đất mạnh 4,9 độ Richter hôm 29 tháng 2 và 5,2 độ Richter vào ngày 1 tháng 3.
Dựa trên dữ liệu vệ tinh từ cơ quan thông tin không gian địa lý Nhật Bản.
Những trận động đất này được cho là do sự trượt chậm giữa mảng biển Philippines.
và mảng lục địa ngoài khơi bờ biển Chiba.
Trong khi một trận động đất thông thường là một trận động đất trượt nhanh.
Trận động đất trượt chậm có thể gây rung lắc nhẹ trên bề mặt.
Tình trạng trượt chậm xảy ra khi áp lực trên rãnh đứt gãy hoặc ở khu vực tiếp giáp.
Giữa các mảng kiến tạo tăng đến giới hạn, giống như trận động đất thông thường.
Nhưng trượt chậm liên quan đến sự chuyển động dần dần của ranh giới.
Hoặc đứt gãy trong thời gian kéo dài từ vài ngày đến vài năm.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền.
Trong đêm nay và ngày mai, mùng 5 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Riêng vùng đồng bằng và ven biển sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Riêng vùng đồng bằng và ven biển.
Sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, vùng núi có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, phía Nam có nơi trên 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Phía Bắc gió nhẹ, phía Nam gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp ba.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông từ 34 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
sóng miền cao từ một hai m
1 đến 2 mét. Quần đảo Trường Sa.
có mưa rào vài nơi.
tầm nhìn xa trên 10 km.
Ngày gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
đêm gió nhẹ.
Sóng biển cao từ một.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, mùng 5 tháng 3.
Xin kính mời quý vị và các bạn chú ý.